Tiếp Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Điều phối An ninh Quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiền, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong các doanh nghiệp Singapore.
Tích cực tham gia đầu tư vào các lĩnh vực như đối tác công tư về cơ sở hạ tầng, năng lượng tái tạo, năng lượng và công nghệ lưới điện thông minh, công nghệ cao, nông nghiệp.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài, trong đó có Singapore, làm ăn thành công lâu dài tại Việt Nam.
Sẵn sàng tháo gỡ mọi khó khăn, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Phó Thủ tướng tiếp tục quan tâm thúc đẩy hợp tác giữa hai bên ngày càng chặt chẽ, đi vào chiều sâu.
Thiết thực và hiệu quả trong thời gian tới, đặc biệt trên các lĩnh vực quốc phòng, an ninh, kinh tế, thương mại, đầu tư, giáo dục đào tạo và giao lưu nhân dân.
Cũng như hợp tác giữa hai nước trong ASEAN và các diễn đàn đa phương khác.
Nhân dịp này, Thủ tướng đánh giá cao Singapore đã đảm nhiệm thành công vai trò Chủ tịch ASEAN 2018 và trên cương vị nước điều phối quan hệ ASEAN Trung Quốc.
Để chuẩn bị đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020, Việt Nam mong muốn Singapore phối hợp chia sẻ các kinh nghiệm trong năm Chủ tịch ASEAN của Singapore.
Cũng như phối hợp chặt chẽ với Việt Nam thúc đẩy định hướng, ưu tiên, sáng kiến trong khuôn khổ tầm nhìn ASEAN về tự cường, sáng tạo.
Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền bày tỏ vinh dự được trở lại thăm Việt Nam, được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đón tiếp, gửi tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lời chào và hỏi thăm của Thủ tướng Lý Hiển Long.
Đồng thời chúc mừng Việt Nam chuẩn bị đảm nhiệm chức Chủ tịch ASEAN năm 2020, nêu rõ quan hệ song phương thời gian qua phát triển hết sức mạnh mẽ.
Phó Thủ tướng đề xuất hai bên cần thúc đẩy tạo không gian sáng tạo, công nghệ cho doanh nghiệp, nhắm vào doanh nhân, doanh nghiệp trẻ, hỗ trợ mạnh mẽ cho thương mại và đầu tư.
Lý cho các lĩnh vực này. Singapore cam kết ủng hộ hết mình Việt Nam đảm nhiệm năm chủ tịch ASEAN 2020 cũng như thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hai nước.
Singapore cũng đánh giá rất cao vai trò của Việt Nam trong Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.